Không có hóa đơn, không có nguồn gốc xuất xứ, không có tem nhãn phụ là một trong số những lỗi thường gặp.
Trong quá trình mà đoàn công tác của Ban chỉ đạo phòng chống buôn lậu 389 tỉnh Lai Châu.
Đi kiểm tra các mặt hàng phục vụ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Trong quá trình kiểm tra, đoàn đã phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Tuy nhiên, trong quá trình xử lý vi phạm, cơ quan chức năng cũng cho rằng mức xử phạt theo quy định.
Vẫn chưa đủ để răn đe, phản ánh của phóng viên thời sự.
Trong đợt cao điểm này, lực lượng chức năng kiểm tra đối với 150 lượt tổ chức cá nhân kinh doanh trên địa bàn.
Phát hiện hơn 100 vụ vi phạm, trong đó chủ yếu các hành vi vi phạm kinh doanh hàng giả.
Lĩnh vực giá, vi phạm trong kinh doanh, an toàn thực phẩm, kinh doanh hàng cấm, hàng nhập lậu.
Tổng số tiền xử phạt vi phạm hành chính trên 200 triệu đồng và thu các mặt hàng vi phạm.
Trị giá hàng hóa trên 100 triệu đồng.

Kém mất phẩm chất vào để lưu thông trên thị trường.
Trước cái tình hình đó thì thực hiện các cái kế hoạch của 389 cũng như kế hoạch của Cục Quản lý thị trường thì cũng.
Các lực lượng chức năng cũng như là lực lượng quản lý thị trường đã tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các hành vi cố tình buôn lậu, gian lận và cái hàng giả, hàng kém chất lượng.
Theo kế hoạch, sau Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, lực lượng chức năng tỉnh Lai Châu sẽ tập trung kiểm tra các mặt hàng còn tồn đọng.
Quá hạn sử dụng, hàng kém chất lượng, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chấp hành các quy định của pháp luật về giá, chú trọng kiểm tra tại các xã vùng sâu vùng xa, khu vực biên giới.